Để làm ra một chiếc chiếu ngang dừa.
Người làm nghề dệt chiếu cần phải trải qua nhiều công đoạn.
Với sự tỉ mẩn và miệt mài của người thợ.
Đầu tiên là chẻ lát.
Công đoạn đòi hỏi sự khéo léo.
Vì cọng lát yếu và mềm.
Nên rất khó chẻ nhỏ ra làm nhiều sợi.
Nhưng chỉ với một cây dao nhỏ.
Qua tay người thợ.
Một cọng lát sẽ nhanh chóng được chẻ làm đôi.
Làm ba sợi đều tâm tắp.
Tùy vào loại lát lớn hay nhỏ.
Sau đó lát được đem phơi khô.
Rồi tùy nhu cầu chiếu trắng hay chiếu màu.
mà người thợ nhuộm cho phù hợp.
Cuối cùng công đoạn quan trọng nhất.
Là công đoạn dệt.
Thường phải có hai người phối hợp với nhau.
Một người chui sắp xếp từng sợi lát.
Theo từng màu vào go.
Người kia thì thoăn thoát dập úp.
Ngửa thân go.
Rồi xoay trái xoay phải, bẻ bìa.
Để khích từng sợi lát.
Theo nhiều thợ dệt chiếu lâu năm.
Do thổ nhưỡng đất và nước tại Ngang Dừa trong lành.
Nên cọng lát chẻ ra luôn trắng ngần.
Chiếu ngăn dừa nhờ đó càng trở nên bền, đẹp.
Cộng lát đem về.
Dựng đó chú thấy rồi đó.
Chẻ ra rồi phơi.
Phơi rồi vũ đập cái bao.
Ra cho nó sạch cái bao.
Rồi bắt đầu là mới đem vô.
Để đó rồi cứ tới mùa.
Bắt đầu vô mùa này là dệt hoài.
Dệt vẫn tới Tết luôn.
Dệt không có nghỉ. Rồi.
Người ta đặt chiếu màu thì mình phải bắt nước lên.
Rồi bỏ màu.
Màu vàng thì bỏ màu vàng.
Màu xanh bỏ màu xanh.
Màu đỏ thì đổi màu đỏ.
Rồi nhuộm rồi phơi.
Chiếu màu, chiếu đỏ.
Thì có tiền nhiều hơn chuối trắng.
Ví dụ chuối trắng có 150.
Chiếu màu tới 300.
Bình quân mỗi người làm nghề dệt chiếu ở Ngang Dừa.
Trong một ngày có thể dệt đến 4.
Đến 5 đôi chiếu chợ.
Hay còn gọi là chiếu hàng.
Hoặc hai đôi chiếu đặt.
Do khách hay thương lái đặt riêng theo yêu cầu.
Có chất lượng tốt, dày dặn và kính kẻ hơn.
Tuy nhiên khó và kỳ công nhất.
Là dệt chiếu bông có chữ.
Trăm năm hạnh phúc, du quy.
Hay chữ song hỷ.
Dành cho các cặp vợ chồng mới cưới.
Khi phải mất 2-3 ngày mới dệt được một đôi.
Thực tế sản phẩm chiếu ngang dừa.
Đang ngày càng đa dạng về kiểu dáng.
Phù hợp với thị hiếu của người tiêu dùng.
Với giá cả hợp lý hơn.
Cụ thể từng loại.
Như chiếu thường từ 150.000 đồng đến 200.000 đồng một đôi.
Chiếu chữ từ 400.000 đến 500.000 đồng một đôi.
Sau khi trừ tất cả chi phí, nguyên liệu, màu nhuộm.
Bình quân thu nhập mỗi người thợ.
Kiếm được khoảng 70.000 đến 100.000 đồng một ngày.
Nguồn thu nhập này chưa thể gọi là cao.
Nhưng nó giúp người dân nơi đây.
Có công ăn việc làm.
Cải thiện đời sống trong thời gian nông nhàn.
Và góp phần thúc đẩy sự phát triển.
Kinh tế xã hội của địa phương.
Ngày xưa dệt chiếu nó công phu.
Nó nhiều hơn.
Tại vì cọng lát hồi đó.
Mình chẻ ra làm ba.
Mà mình phải gốc ruột.
Cọng ruột mà chiếu bây giờ.
Lát bây giờ nó nhỏ.
Chỉ là trẻ hai là không gốc ruột.
Nó nhanh lắm.
Với lại ngày xưa là bẻ bìa.
Bẻ hai bên nó lâu mất thời gian nữa.
Ngày có một đôi rưỡi hai đôi là dữ lắm.
Là người đó dệt hay dệt giỏi.
Nhưng bây giờ.

ngày ba đôi
Vô rồi không có bẻ bìa.
Như chú thấy gì nè.
Dạch vô rồi là dệt thôi.
Mau lắm, nhanh.
Ngày xưa là.
Dệt chiếu là.
Dệt ban đêm là đốt đèn dầu.
Đèn cóc hai bên hai cái đèn nhỏ.
Bây giờ thì có đèn sáng.
Dệt nó khỏe thoải mái.
Với lại sáng sủa.
Dệt nó cũng nhanh hơn.
Trên thị trường có bán.
Nhiều loại chiếu.
Mây, chiếu tre, chiếu nhựa.
Nhưng chiếu truyền thống được dệt từ cây lát.
Vẫn được nhiều người ưa chuộng.
Vì vậy bà con làng nghề dệt chiếu.
Ở ấp Thống Nhất, thị trấn Ngang Dừa.
Cứ dịch ra đến đâu đều bán hết đến đó.
Không có hàng tồn động.
Hiện nay thương lái đặt hàng thu mua liên tục.
Tuy nhiên nguồn nguyên liệu nay khang hiếm.
Tại địa phương không đủ lát.
Nguyên liệu để cung cấp cho các thợ dệt.
Để giúp nghề dệt chiếu phát triển.
Các cấp hội Liên hiệp Phụ nữ.
Quyện Hồng Dân.
Ngành chức năng quản lý làng nghề truyền thống.
Cũng đã kiến nghị Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Và trung tâm khuyến công quyện.
Có chính sách cho vay vốn ưu đãi.
Và tổ chức nâng cao tay nghề.
Đổi mới trang thiết bị máy móc.
Qua đó từng bước hiện đại hóa.
Nghề dệt chiếu truyền thống ở quyện.
Nâng cao đời sống người dân.
Là dùng trũng bị nhiễm phèn.
Thị trấn Ngang Dừa đã biến yếu tố bất lợi này.
Thành thế mạnh để phát triển nghề trồng lát.
Nhờ nguồn lát có sẵn tại địa phương.
Để giúp người dân đỡ tốn kém chi phí.
Chủ động hơn trong việc tìm nguyên liệu.
Phục vụ sản xuất.
Thời gian qua, nghề dệt chiếu.
Tại thị trấn Ngang Dừa gặp không ít thăng trầm.
Do sự biến động của đầu ra.
Giá thành sản phẩm không ổn định.
Nguyên liệu dệt chiếu không đảm bảo cung ứng.
Tuy gặp khó khăn.
Song người dân nơi đây vẫn bám trụ với nghề.
Và không ngừng tạo ra những sản phẩm chất lượng.
Theo Ủy ban nhân dân.
Huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Hiện tại làng nghề dệt chiếu.
Ở thị trấn Ngang Dừa.
Vẫn còn tồn tại không ít khó khăn.
Trước hết là trình độ lao động chưa cao.
Trang thiết bị phục vụ sản xuất lạc hậu.
Các công đoạn để cho ra đời sản phẩm.
Đều bằng thủ công.
Do đó sản phẩm sẽ không mang tính cạnh tranh cao.
Và thiếu yếu tố phát triển bền vững.
Để làng nghề phát triển.
Thị trấn Ngang Dừa rất cần sự hỗ trợ.
Trang bị máy móc của các ngành chức năng.
Tạo điều kiện để người dân làng nghề.
Dây vốn, nâng cao trình độ.
Đồng thời công tác quảng bá giới thiệu làng nghề.
Phải thực hiện có hiệu quả hơn.
Một khi những yếu tố trên được chú trọng.
Làng nghề dệt chiếu sẽ ngày càng khẳng định được thương hiệu.
Và nâng cao giá trị.
Trong cái hướng tới đó.
Thì huyện sẽ đưa.
Cái nghề dệt chiếu này.
Cùng với một số cái nghề truyền thống khác.
Làng nghề truyền thống khác.
Của huyện, của bà con dân đó.
Đẩy mạnh lên một bước nữa.
Nó là phục vụ cho du lịch.
Thì để phục vụ được.
Cho du lịch thì trước nhất.
Cái nghề dệt chiếu.
Cũng như các nghề khác.
Phải hướng tới là cải tiến mẫu mã.
Ví dụ như bây giờ.
Từ chiếu để sử dụng.
Bây giờ chuyển sang chiếu để mà.
Làm cái quà.
Một số chiếu hoa, một số cái mô hình chiếu.
Để làm quà lưu niệm.
Để có thể là.
Người ta đến người ta mua.
Để làm lưu niệm, không có thể là mua sử dụng nữa.
Nhưng mà vẫn có những cái loại dây chiếu.
Để mà mua về để sử dụng.
Làng nghề dệt chiếu.
Ở thị trấn Ngang Dừa, quyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Đã gắn bó và trở thành một phần không thể thiếu.
Trong cuộc sống của người dân nơi đây.
Phấn khởi hơn là khi làng nghề dệt chiếu.
Vừa được công nhận là làng nghề truyền thống.
Đảng bộ, chính quyền và người dân thị trấn.
Càng quyết tâm hơn.
Trong việc bảo tồn và phát triển làng nghề đặc trưng vốn có.
Tại vùng đồng bằng sông Cửu Long.